Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật. Thời gian qua, Bộ Giáo dục và Đào tạo, các bộ ngành địa phương đã có nhiều cố gắng để sớm cho trẻ đến trường an toàn theo tinh thần chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ. Sáng nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp trực tuyến với 63 tỉnh thành phố về tình hình mở cửa trường học của các địa phương. Phát biểu mở đầu cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Sau hơn 2 năm chống dịch, đến nay các điều kiện, năng lực phòng chống dịch trong nước khác trước rất nhiều.
Từng bước chuyển sang thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch bệnh.
Trong khi đó, việc mở cửa trường học là yêu cầu bức thiết. Về việc tổ chức dạy học thích ứng linh hoạt, an toàn sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán tới nay.
Tại cuộc họp, một số ý kiến thống nhất đề nghị Bộ Y tế sớm có phác đồ điều trị cho trẻ em mắc COVID-19 ở các cơ sở y tế và tại nhà.
Sớm có vaccine tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, nghiên cứu vaccine tiêm cho trẻ dưới 5 tuổi.
Kiến nghị thống nhất quy trình xác định F1.
Hiện có sự khác nhau giữa quy định của Bộ Y tế và sổ tay hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết trong nửa đầu tháng 2, cả nước ghi nhận 329.
Ca mắc, trong đó số ca mắc từ 5 tuổi đến 18 tuổi chiếm 8,6%, dưới 5 tuổi chiếm 4,8%.
Bộ Y tế cho biết sẽ sớm có hướng dẫn về chăm sóc và thuốc điều trị cho học sinh mắc covid mười chín.
Nhằm đảm bảo sự an toàn, tạo sự yên tâm cho phụ huynh và xã hội.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã có công văn gửi các địa phương về việc tăng cường công tác quản lý.
Tổ chức lễ hội năm 2022, đáp ứng nhu cầu tham gia lễ hội của người dân trong dịp đầu năm.
Trong đó, Bộ đề nghị các địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến, thường xuyên cảnh báo.
Người dân không chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch bệnh, cùng với đó tăng cường công tác thanh tra.
Kiểm tra, giám sát khi tổ chức lễ hội, kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm các vi phạm.
Đặc biệt là các hành vi lợi dụng di tích, lễ hội để trục lợi, lưu hành, kinh doanh văn hóa phẩm trái phép.
Không để các đối tượng lợi dụng lôi kéo đông người tại lễ hội để tuyên truyền, quảng bá các hoạt động.
Có dấu hiệu tà đạo, mê tín dị đoan, trái với thuần phong mỹ tục.
Mắc Covid-19 với các triệu chứng nhẹ, nhanh khỏi, thậm chí là mắc bệnh mà cha mẹ không biết.
Nhưng sau đó nhiều trẻ bất ngờ diễn biến nguy kịch sau khoảng từ 1 cho đến 2 tuần khỏi bệnh.
Các bác sĩ cho biết đây là hội chứng MIS-C hay còn gọi là hội chứng viêm đa hệ thống xuất hiện sau khi trẻ nhiễm COVID-19.
Khoảng 3 tuần trở lại đây, tại Bệnh viện Nhi Trung ương, số trẻ nhập viện điều trị hội chứng này đang có xu hướng tăng.
Và đáng lo ngại hơn đó là ở bệnh viện tuyến huyện hay tuyến tỉnh, nhiều trẻ chưa được chẩn đoán đúng bệnh.
Dẫn đến việc điều trị lâu mà không khỏi, phải chuyển đến bệnh viện tuyến trung ương trong tình trạng rất nặng.
Cách đây 2 tuần, bệnh nhi này có biểu hiện đau họng.
Tại bệnh viện huyện, trẻ được chẩn đoán mắc viêm họng, viêm amidan.
Sau 6 ngày điều trị không khỏi, lại có biểu hiện sốt cao, phù nề.
Trẻ được chuyển đến bệnh viện tỉnh với chẩn đoán suy đa tạng, nhiễm trùng huyết.
Do tình trạng nặng, trẻ được chuyển đến Bệnh viện Nhi Trung ương, được chẩn đoán mắc hội chứng MIS-C do trước đó đã nhiễm COVID-19.
Điều đáng nói là gia đình không biết trẻ đã từng mắc covid mười chín.
Một tuần là cháu bác sĩ kết luận cháu là không tìm ra bệnh.
Cho cháu, các bác chuyển lên cháu lên tỉnh, tỉnh xong các bác lại kết luận là cháu bị nhiễm trùng đường huyết.
Còn bệnh nhi này nhập viện trong tình trạng sốc, rối loạn đông máu.
Các bác sĩ phải cho trẻ thở máy chống sốc, sử dụng nhiều thuốc vận mạch, lọc máu hỗ trợ chức năng thận.
Hiện sức khỏe của trẻ đã được cải thiện.
Được biết, từ giáp Tết Nguyên đán đến nay, đã có khoảng 10 trẻ có tình trạng tương tự phải nhập viện điều trị.
Trong những trường hợp mà đã nhiễm Covid mà sau đó xuất hiện các cái triệu chứng như thế này.
Thì nó sẽ giúp cho các bác sĩ nó sẽ định hướng nhanh hơn tới cái hội chứng MIS-C.
Còn đối với các cái nhóm trẻ mà không bị bố mẹ không biết thì vào có nhiều khi nó bị lẫn vào bệnh cảnh khác.
Thì các bác sĩ tại các bệnh viện cũng phải làm thêm một cái xét nghiệm để khẳng định rằng bé từng bị nhiễm virus COVID.
Theo các bác sĩ, ở trẻ em, tỷ lệ mắc.
Hội chứng viêm đa hệ thống chỉ khoảng 2 trên 100.000 người.
Nhưng hậu quả rất nặng và là nguyên nhân chính gây tử vong sau mắc covid mười chín.
Hội chứng này gây tổn thương nhiều cơ quan trong cơ thể trẻ như đường tiêu hóa, hệ thống tim mạch, thận.
Hội chứng MIS-C nó lẫn vào rất nhiều bệnh khác, ví dụ như là hội chứng thực bào máu này.
Hội chứng Kawasaki này, rất là nhiều bệnh hoặc là sốc nhiễm trùng, toxic shock.
Nên nhiều khi bác sĩ cũng sẽ bị lẫn vào rất rất nhiều cái bệnh cảnh như vậy.
Và trong khuyến cáo của cái phác đồ Bộ Y tế cũng khuyến cáo là chúng ta phải loại trừ được các cái hội chứng, các cái bệnh khác trước khi nghĩ tới là MIS-C.
Do vậy thì sắp tới thì cái phác đồ cũng đã từng ban hành rồi thì cũng đã được tập huấn và phổ biến.
Các bác sĩ khuyến cáo với trẻ đã từng mắc covid mười chín, các gia đình không được chủ quan.
Sau khi trẻ âm tính khoảng 2 đến 6 tuần, nếu có biểu hiện sốt cao trở lại, phát ban, phù nề.
Mệt, da tái, nhịp tim nhanh. Gia đình cần cho trẻ đi khám để được chẩn đoán sớm và điều trị.
Trong trường hợp trẻ không nhiễm bệnh nhưng khu vực sinh sống có nhiều người mắc covid mười chín.
Cha mẹ cần quan sát để đưa trẻ đi khám và điều trị đúng hướng kịp thời.
Công an tỉnh Yên Bái thông tin quá trình điều tra mở rộng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại huyện Văn Chấn.
Vào ngày 16 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với bị can Nông Ích Chấn, nguyên Phó Chủ tịch UBND huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ án, Công an tỉnh Yên Bái cũng ra quyết định khởi tố bị can đối với Trần Quốc Dương.
Công chức địa chính xã Phù Nham, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái, Trần Đăng Khôi.
Chủ tịch Hội Nông dân huyện Văn Chấn và Trần Đăng Khánh, Giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Văn Chấn.
Quá trình điều tra xác định, trong quá trình khảo sát, mua bán, chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Để công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư thương mại Thiên Hà thực hiện dự án trang trại nuôi lợn công nghệ cao.
Kết hợp trồng rừng sản xuất tại thôn Suối Quẻ, xã Phù Nham, huyện Văn Chấn, nay thuộc thị xã Nghĩa Lộ.
Từ năm 2019 đến năm 2020, ba bị can đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao làm trái công vụ với mục đích vụ lợi.
Chỉ vì mâu thuẫn với vợ.
Đối tượng Trần Văn Viên sinh năm 1992, trú tại xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Đã mang đứa con nhỏ chỉ mới 5 tuổi ra thả xuống sông Trường Giang.
Gần 6 tiếng đồng hồ sau, thi thể của cháu bé mới được tìm thấy.
Sáng ngày 17 tháng 2, Công an xã Đảo Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của cháu bé sinh năm 2017 vào khoảng 1 giờ cùng ngày.
thông tin ban đầu vào lúc mười chín h ba mươi
H 30 phút ngày 16 tháng 2, Trần Văn Viên là bố của cháu bé đã mang con gái ra khu vực cầu cảng gần bến phà Tam Hải.
Rồi thả xuống sông Trường Giang.
Tiếp nhận tin báo, công an xã Tam Hải nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với lực lượng chức năng và người dân địa phương tổ chức tìm kiếm cháu bé.
Sau đó công an xã Tam Hải đã tạm giữ Trần Văn Viên và bàn giao đối tượng cho công an huyện Núi Thành.
Công an tỉnh Quảng Nam điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Bước đầu Viên khai nhận do có mâu thuẫn với vợ nên trong lúc không kiềm chế được.
Đã mang con gái thả xuống sông Trường Giang.
Đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn, Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng cho biết.
Sau nhiều giờ băng rừng trèo núi, cán bộ chiến sĩ đơn vị đã đưa được 6 người.
Trong đó có một cháu bé 2 tuổi nhập cảnh trái phép bị mắc kẹt trên vách núi.
Về chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 của đồn an toàn.
Cụ thể vào lúc
3 giờ 30 phút ngày 16 tháng 2, tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn.
Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tại khu vực giữa mốc 857 và 858 thuộc xóm Khưa Thoang, xã Lý Quốc, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Đã phát hiện hai người đàn ông Việt Nam tên là Ly Xeo Xúa, chú tỉnh Lào Cai.
Và Đầu Công Dũng, chú tỉnh Thái Bình, có hành vi nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc về Việt Nam.
Quá trình khai thác thông tin, được biết trên núi vẫn còn 5 người phụ nữ và một cháu bé đang mắc kẹt do vách đá cao, trời mưa, đường trơn nên không xuống được.
Ngay lập tức tổ công tác cùng 6 đồng chí lập tức triển khai đi tìm kiếm, xác định vị trí nhóm người nhập cảnh trái phép trên.
Sau 3 tiếng, tổ công tác đã đưa được 5 phụ nữ và một cháu bé 2 tuổi về chốt quản lý, bảo vệ biên giới và phòng chống dịch Khưa Thoang an toàn.
Hiện đơn vị đã hoàn thành thủ tục và bàn giao cho địa phương để thực hiện cách ly theo quy định.
Những rủi ro xảy ra đối với những người xuất nhập cảnh trái phép như vừa rồi không phải là hiếm, đã có nhiều bài học, đã có những cảnh báo.
Tuy nhiên, những vụ việc như vậy vẫn liên tục tái diễn, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự và công tác phòng chống dịch COVID-19 trong bối cảnh hiện nay.
Ông Dương Hồng Sơn ở huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi thường xuyên qua Campuchia và trở về Việt Nam.
Thế nhưng ông không làm thủ tục xuất cảnh nhập cảnh theo quy định. Tức là hoàn thành cách ly rồi quay lại để đóng mộc thì.
Những trường hợp vi phạm pháp luật về xuất nhập cảnh như ông Sơn trên địa bàn Quảng Ngãi không phải là ít.
Trong năm 2021 và đầu năm 2022, qua công tác phối hợp trao đổi thông tin với công an các tỉnh biên giới.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện có 55 lượt công dân xuất nhập cảnh trái phép.
Chủ yếu với mục đích lao động làm thuê.
Là xuất cảnh sang Trung Quốc và Campuchia. Trong thời gian vừa qua, do cái tình hình dịch bệnh Covid-19 trên địa bàn toàn quốc, thì công dân ở Quảng Ngãi đã xuất cảnh qua Trung Quốc, Lào, Campuchia khi trở về nước không làm các thủ tục theo quy định để xuất nhập cảnh trái quy định của pháp luật.
Hành vi xuất nhập cảnh trái phép, ngoài việc sẽ bị xử lý theo quy định pháp luật.
Còn gây nhiều hệ lụy.
Đối mặt với nhiều rủi ro nguy hiểm vì không có bất kỳ sự bảo hộ nào từ nước sở tại.
Trong đó có nhiều trường hợp bị lừa đảo tiền, bị bắt giữ, xử lý, trao trả về Việt Nam.
Công tác tuyên truyền cho tổ chức, cá nhân và nhân dân hiểu rõ về các quy định về công tác phòng chống xuất nhập cảnh trái phép.
Đồng thời tăng cường công tác nắm tình hình để phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm quy định về xuất nhập cảnh trái phép.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Không để các đối tượng xấu lôi kéo, rụ rỗ xuất cảnh trái phép.
Tích cực tham gia công tác phòng ngừa, phát hiện người xuất nhập cảnh trái phép.
Hoặc đối tượng có hành vi lôi kéo, rụ rỗ, lừa đảo người xuất nhập cảnh trái phép.
Kịp thời báo ngay cho lực lượng công an để có biện pháp ngăn chặn xử lý kịp thời.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Mạnh Long.
sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại 137/1 Đoàn Văn Bơ.
Phường 13, quận 4, tp hcm về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hồng Ngự.
Tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Nguyễn Văn Khánh Linh, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú.
Tại ấp Bình Hòa Thượng, xã Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng này có sẹo thẳng dài 1 cm, cao 2 cm trên sau đuôi lông mày phải. Và đối tượng Đinh Minh Sang, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, thị trấn Mỹ An.
Huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp, bị công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.